Thưa quý vị, thời tiết tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Ngày hôm nay sẽ có những dấu hiệu tích cực hơn so với 24 giờ trước đó.
Nắng lên từ sáng và kéo dài trong nhiều giờ trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất đạt mức từ 26 đến 27 độ.
Tiết trời ấm áp hơn nhiều, thuận lợi cho giao thương đi lại và sinh hoạt thường nhật của người dân.
Vâng, nhưng hiện nay thì sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lại khá lớn, lên tới cả chục độ.
Bởi vậy mà một lát nữa khi đi ra khỏi nhà đi học đi làm thì quý vị vẫn cần mặc ấm để đảm bảo sức khỏe.
Bởi lúc này trời vẫn rét khi nhiệt độ chỉ khoảng là 15 đến 18 độ.
Quý vị nên lựa chọn trang phục theo kiểu là mặc nhiều lớp áo để có thể dễ dàng cởi bỏ bớt.
Khi nắng lên vào giữa trưa và đầu giờ chiều, chúng ta sẽ không cảm thấy là bị quá nóng.